Phát biểu khai mạc phiên họp thứ 47 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội diễn ra vào sáng nay.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho biết hiện tại dịch COVID-19 đang tái bùng phát và có diễn biến phức tạp hơn.
Tuy nhiên khác với lần trước, lần này chúng ta đã có kinh nghiệm trong phòng chống dịch bệnh.
Cả hệ thống chính trị sẽ tiếp tục đoàn kết, đồng lòng với tâm thế bình tĩnh, quyết liệt, khẩn trương.
Và tập trung cao độ để khoanh vùng, kiểm soát lây nhiễm, xử lý kịp thời.
Các cơ quan tổ chức cũng phải nỗ lực thích ứng với tình hình hiện nay để có kế hoạch triển khai.
Và hoàn thành tốt những nhiệm vụ của những tháng cuối năm 2020.
Các cơ quan của Quốc hội cũng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với nhau để chủ động tổ chức linh hoạt lịch làm việc.
Bảo đảm các nội dung trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Ngay sau phiên khai mạc, dưới sự điều hành của Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về một số vấn đề còn ý kiến khác nhau.
Của dự án luật cư trú sửa đổi và luật xử lý vi phạm hành chính.